Theo kết quả thống kê diện tích đất đai cả nước năm 2018 vừa được Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018, nhóm đất chưa sử dụng trên cả nước còn hơn 2 triệu hectare.
Theo kết quả thống kê, diện tích đất tự nhiên trên cả nước tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018 có hơn 33 triệu hecta.
Trong đó, diện tích nhóm đất nông nghiệp chiếm tỷ lệ cao nhất với gần 27,3 triệu hectare.
Diện tích nhóm đất phi nông nghiệp chiếm hơn 3,7 triệu hecta, còn lại là diện tích nhóm đất chưa sử dụng với hơn 2 triệu hecta.
Để bảo đảm đất đai không bị bỏ hoang, lãng phí, Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Có trách nhiệm chỉ đạo công khai và cung cấp kết quả thống kê diện tích đất đai năm 2018 của địa phương.
Cho các tổ chức cá nhân để sử dụng thống nhất theo quy định.